Cũng trong chiều ngày 11 tháng 7, Công an phường 4 quận 3 tiến hành lấy lời khai đối với Nguyễn Văn Tính.
Sinh năm 1985 về hành vi phóng hỏa đốt nhà trên đường Nguyễn Thượng Hiền, phường 4, quận 3.
Và ba căn nhà kế cận vào lúc 3 giờ 15 phút rạng sáng cùng ngày.
Ngay khi nhận được tin báo của người dân, lực lượng công an phường 4 quận 3 đã nhanh chóng có mặt.
Tại hiện trường và phối hợp với cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp hcm.
Tiến hành chữa cháy. Lúc này lửa đã cháy lớn phát ra nhiều tiếng nổ và tiếp tục lan ra những căn nhà bên cạnh.
Điều đáng nói là căn nhà nằm trong khu vực phong tỏa tạm thời, các căn nhà bị cháy đều có diện tích nhỏ.
Có gác gỗ khiến lửa cháy mạnh và lan nhanh. Sau khoảng 30 phút triển khai chữa cháy.
Ngọn lửa đã được dập tắt hoàn toàn. Hiện trường vụ cháy gồm ba căn nhà bị thiêu rụi hoàn toàn.
Và một căn nhà bị cháy xém, không có thiệt hại về người.
Theo lời khai ban đầu, Nguyễn Văn Tính uống rượu say và không kiểm soát được hành vi.
Nên đã tự đốt quần áo của mình trên gác và gây ra vụ hỏa hoạn.
Được biết, Tính có hai tiền sự về sử dụng trái phép chất ma túy và thường xuyên có những hành vi bất thường.
Hiện cơ quan điều tra đang tiếp tục xử lý vụ việc.